Sử dụng thành thạo một số loại vũ khí, trang thiết bị, công cụ hỗ trợ. Khóa huấn luyện đồ khóa cho các tân học viên các trường Công an Nhân dân là một chủ trương quan trọng nhằm đổi mới, nâng cao chất lượng trong công tác đào tạo, huấn luyện trong Công an Nhân dân. Thông tin chúng tôi mới nhận được, vào sáng ngày hôm nay 12 tháng 10, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm, kiểm tra, đánh giá kết quả công tác xây dựng Công an phường An Hưng, thành phố Thanh Hóa, điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị, đồng thời kiểm tra kết quả thực hiện các mặt công tác của Công an Thanh Hóa năm 2023. Thực hiện kế hoạch của Bộ Công an về xây dựng thí điểm công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị, ngày 28 tháng 4 năm 2023, Công an tỉnh Thanh Hóa đã giao cho Công an phường An Hưng, thành phố Thanh Hóa triển khai thực hiện thí điểm. Đến nay, mô hình xây dựng thí điểm Công an phường An Hưng đã đạt 18 trên 22 tiêu chí, 4 tiêu chí chưa hoàn thiện thuộc các nội dung đánh giá cuối năm.
Tại buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an. Qua thực tế tại các phường được lựa chọn xây dựng kiểu mẫu đã có chuyển biến tốt về an ninh trật tự, tạo sự yên tâm, tin tưởng trong nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu trên cơ sở kết quả đạt được, thời gian tới Công an Thanh Hóa cần nhân rộng mô hình này ra toàn tỉnh.
Riêng công an phường An Hưng cần tập trung hoàn thiện 4 tiêu chí còn lại trong bộ tiêu chí phường kiểu mẫu.
Tiếp tục ngày làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cùng đoàn công tác đã đến kiểm tra kết quả các mặt công tác của Công an tỉnh Thanh Hóa năm 2000.
Từ đầu năm 2023 đến nay, Công an tỉnh Thanh Hóa đã chủ động kiểm soát tình hình, tham mưu giải quyết tốt các vụ việc phức tạp về an ninh xã hội.
Hoàn thành chỉ tiêu cấp căn cước công dân vượt tiến độ thời gian so với yêu cầu của Bộ Công an.
Tình hình cháy nổ, tai nạn giao thông cơ bản được kiềm chế, tiếp tục nhân rộng và phát huy hiệu quả của các mô hình trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ghi nhận những kết quả đã đạt được, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Thanh Hóa tiếp tục đáp ứng nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, xây dựng địa phương an toàn văn minh, đồng thời xây dựng hình ảnh đẹp của người cán bộ chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Cùng với đó, hướng dẫn thẩm định tiêu chí về đảm bảo an ninh trật tự nông thôn trong chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Tổ chức tập huấn nghiệp vụ, nâng cao kỹ năng hoạt động cho lực lượng làm công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.